Vào trưa ngày hôm qua, ngày 5 tháng 4, tại khu vực quốc lộ 1 đoạn qua quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xảy ra một vụ cháy lớn tại một kho chứa hàng rộng hàng nghìn mét vuông.
Và vụ cháy thì được dập tắt sau hơn một tiếng đồng hồ, không gây thiệt hại về người nhưng mà thiệt hại về mặt tài sản.
Gần 12 giờ trưa ngày 5 tháng 4, khói lửa bất ngờ bùng cháy dữ dội tại kho chứa hàng.
Của một công ty nằm trong hẻm 839 quốc lộ 1, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Kho hàng rộng hàng nghìn mét vuông chìm trong biển lửa.
Trong thời điểm trưa nắng nóng 38 đến 39 độ, trời hanh khô, có nguy cơ cháy lan sang các nhà dân xung quanh.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Bình Tân đã điều 10 xe chuyên dụng.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường chữa cháy.
Đến 13 giờ, đám cháy được dập tắt hoàn toàn, toàn bộ mái che kho hàng bị đổ sập.
Cùng nhiều xe tải, xe container bị cháy hỏng, hàng hóa chứa trong kho bị thiêu rụi.
Cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.